Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn phối hợp với Cơ quan Phát triển Pháp, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
và phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi ảnh.
Tuổi trẻ cam kết ứng phó với biến đổi khí hậu.
Sau 5 tuần triển khai cuộc thi, từ ngày 22 tháng 7 đến ngày 25 tháng 8.
Cuộc thi đã thu hút được sự quan tâm tham gia của đông đảo các thanh thiếu nhi với 125 tác phẩm dự thi.
Số lượng theo dõi fanpage cuộc thi lên tới 4.750 lượt.
Trong thời gian diễn ra cuộc thi đã xuất hiện những chủ đề gần gũi, hoạt động nhỏ nhưng có giá trị giáo dục.
Và khả năng nhân rộng cao. Nhiều mô hình giải pháp được cộng đồng mạng đánh giá cao và chia sẻ rộng rãi.
Trở thành tư liệu áp dụng tại địa phương tiêu biểu.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì, ba giải ba cho các tác giả đạt giải.